Vào ngày Quốc tế Giáo dục 24 tháng 1, ít nhất 135 quốc gia trên thế giới đã nối lại hoạt động dạy học trực tiếp.
Sau thời gian dài trường học đóng cửa vì Covid-19.
Để giảm bớt nỗi lo ngại của các bậc cha mẹ về nguy cơ bùng phát dịch Covid-19 trong trường.
Dẫn đến lây truyền ncov cho các thành viên trong gia đình, học sinh và lan rộng ra cộng đồng.
Giới chức các nước trên thế giới áp dụng các biện pháp ứng phó khác nhau khi xuất hiện các ca nhiễm trong lớp học.
Tại Mỹ, theo hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC.
Trong trường hợp phát hiện ca nhiễm ncov từng đến trường hoặc sự kiện trường.
Điều tra ca nhiễm và truy vết tiếp xúc là những chiến lược quan trọng để làm giảm nguy cơ lây lan.
Tại Singapore, Bộ Giáo dục nước này cũng đưa ra những biện pháp đảm bảo an toàn tại trường học nếu xuất hiện ca nhiễm.
Nếu một học sinh có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính với ncov nhưng vẫn khỏe mạnh.
Học sinh này cần tự cách ly trong vòng 72 giờ, sau đó tự xét nghiệm nhanh thêm một lần nữa.
Học sinh có thể kết thúc quá trình tự cách ly và trở lại trường học khi có kết quả xét nghiệm nhanh lần hai âm tính.
Đối với các cấp học khác, Bộ Giáo dục Singapore sẽ tiến hành truy vết, tiếp xúc thông qua ứng dụng.
Và trực tiếp gửi cảnh báo nguy cơ với học sinh nếu đó là trường hợp tiếp xúc gần.
Các trường học sẽ khử trùng cơ sở vật chất và ra thông báo nếu lớp phải học từ xa trong một ngày để tiến hành công việc này.
Tại châu Âu, biện pháp xử lý khi phát hiện ca nhiễm nCoV ở trường học không giống nhau giữa các nước.
Italy yêu cầu cách ly những học sinh chưa tiêm chủng nếu ghi nhận hai ca nhiễm trong lớp.
Toàn bộ lớp học sẽ bị cách ly nếu phát hiện ca nhiễm thứ ba trở lên.
Tây Ban Nha cũng sẽ tuyên bố dịch bùng phát nếu ghi nhận 3 ca ncov trong lớp học.
Nhưng chỉ tiến hành xét nghiệm những trường hợp tiếp xúc gần.
Nếu người tiếp xúc gần âm tính với virus, xét nghiệm bổ sung sẽ được thực hiện sau 7 ngày.
Như vậy có thể thấy, ở mỗi nước khác nhau có một cách riêng để xử lý khi xuất hiện F tại trường học.
Tại Việt Nam, bởi vì chưa có hướng dẫn cụ thể nên mỗi trường đang thực hiện một kiểu các quy trình khi phát hiện F.